Ngày 15 tháng 11 tại Tuyên Quang đã diễn ra chương trình phẫu thuật nhân đạo thay thủy tinh thể miễn phí cho người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Dự kiến có khoảng trên 500 người cao tuổi được các giáo sư bác sĩ của Bệnh viện Mắt Trung ương trực tiếp phẫu thuật thay thủy tinh thể với chi phí cho mỗi ca phẫu thuật khoảng 10 triệu đồng.
Các bệnh nhân sẽ được phẫu thuật trên xe chuyên dụng của Bệnh viện Mắt Trung ương.
Đây là xe phẫu thuật mắt lưu động duy nhất của Việt Nam với những trang thiết bị và kỹ thuật tiên tiến nhất trên thế giới, được các giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ là những chuyên gia đầu ngành mắt của Việt Nam trực tiếp thực hiện.
Chương trình diễn ra trong 2 ngày 15 và 16 tháng 11 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.